Sáng nay ngày 23 tháng 3, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội và Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bắc Giang.
Phối hợp với công an các huyện thành phố trên địa bàn đồng loạt kiểm tra hành chính 18 địa điểm kinh doanh của chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88 tại Bắc Giang.
Các tổ công tác của Công an tỉnh Bắc Giang và Công an các huyện thành phố đã tập trung kiểm tra về một số nội dung liên quan như giấy phép kinh doanh.
Việc chấp hành các điều kiện về an ninh trật tự theo quy định đối với ngành nghề đầu tư kinh doanh có điều kiện.
Và tình hình hoạt động kinh doanh thực tế của chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88 tại Bắc Giang.
Việc đồng loạt kiểm tra đối với các điểm kinh doanh của chi nhánh công ty cổ phần kinh doanh F88 tại Bắc Giang lần này.
Nhằm kịp thời phát hiện những hạn chế, thiếu sót để kịp thời hướng dẫn.
Đồng thời nếu phát hiện những hành vi vi phạm thì sẽ xử lý theo quy định của pháp luật.